Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Tiểu ban Kinh tế Xã hội về việc hoàn thiện các dự thảo văn kiện, báo cáo kinh tế xã hội phục vụ Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Trong gần 2 năm qua, Tiểu ban Kinh tế Xã hội đã họp 6 lần phiên toàn thể, nhiều cuộc họp chuyên đề về chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030 và phương hướng nhiệm vụ 5 năm.
Hiện những văn kiện căn bản đã được gửi xin ý kiến Đại hội Đảng các cấp. Tuy nhiên, từ đầu năm 2020 đến nay, dịch COVID-19 đã ảnh hưởng đến toàn cầu, nhiều nơi đã xuất hiện tình trạng thất nghiệp, thiếu việc làm và những vấn đề an sinh xã hội khác bị ảnh hưởng nặng nề.
Thủ tướng đề nghị tiểu ban cần rà soát, tiếp thu ý kiến của các chuyên gia, các nhà khoa học đóng góp thêm ý kiến vào dự thảo, đồng thời cho thêm ý kiến để sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện các dự thảo báo cáo văn kiện của tiểu ban kinh tế xã hội.

Nhờ vậy đến nay vẫn giữ ổn định kinh tế vĩ mô và tỷ giá, đời sống của người dân, nhất là ở nông thôn được bảo đảm.

Ngày báo cáo, các đại biểu tập trung thảo luận sửa đổi, bổ sung dự thảo báo cáo các văn kiện, trong đó đặc biệt lưu ý các tác động ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 tới nước ta trên tất cả các lĩnh vực, cũng như đánh giá chung giai đoạn 2021-2030 và kế hoạch 5 năm.
Thủ tướng nhấn mạnh tình hình trên thế giới bị ảnh hưởng dịch Covid nặng nề, mặc dù vaccine có công bố bước đầu nhưng chưa chính thức có vaccine, do vậy chúng ta cần phải có chiến lược, định hướng đúng đắn, phù hợp với.
Và lâu dài để thực hiện tình trạng bình thường mới, sống chung với dịch bệnh, văn hóa mới về ứng xử phải được thực hiện.